Ngày 13 tháng 10, Quỹ đầu tư trực tiếp Nga RDIF thông báo vaccine một liều Sputnik Light do quỹ này cấp vốn nghiên cứu và quảng bá đạt hiệu quả cao trong việc chống lại biến chủng Delta và có thể kích thích phản ứng miễn dịch một cách đáng kể nếu được dùng với tư cách liều tăng cường cho các vaccine khác.
Sputnik Light về cơ bản có thành phần tương tự như liều 1 của vaccine hai mũi Sputnik V, chế phẩm Nga và nhiều nước đang dùng trong chương trình tiêm chủng diện rộng.
Theo Quỹ đầu tư trực tiếp Nga, một nghiên cứu mới được gửi lên trên cổng thông tin nghiên cứu y tế Medaship trong tuần này và dự kiến sẽ sớm được công bố, cho thấy hiệu quả của Sputnik Light.
Quỹ này cũng cho biết Sputnik Light đã chứng minh được 70% hiệu quả chống lại sự lây nhiễm từ biến thể Delta trong 3 tháng đầu tiên sau khi tiêm chủng và có hiệu quả 75% đối với nhóm dưới 60 tuổi, mang lại khả năng phòng vệ vượt trội chống lại các triệu chứng nghiêm trọng của bệnh.
Thông tin này được đưa ra dựa trên dữ liệu của cuộc nghiên cứu đối với 28.000 người tham gia được thực hiện ở Moscow hồi tháng 7.
Viện Nghiên cứu Quốc gia Gamaleya, đơn vị phát triển vaccine, là bên thực hiện nghiên cứu và kết luận Sputnik Light vẫn có hiệu quả cao trong vài tháng sau khi tiêm chủng.
Theo Viện Nghiên cứu Quốc gia Gamaleya, phác đồ vaccine một mũi biến Sputnik Light trở thành giải pháp cho các nước có nguồn vaccine hạn chế.
Sputnik Light cũng có thể sử dụng như một mũi tăng cường cho vaccine khác để tăng cường miễn dịch thêm cho người tiêm.
Một nghiên cứu quy mô nhỏ ở Azerbaijan năm nay đã tiêm kết hợp vaccine AstraZeneca với Sputnik Light.
Kết quả cho thấy sự gia tăng ít nhất gấp 4 lần lượng kháng.
Thể đối với protein đột biến của virus SARS-CoV-2 ở 85% người tham gia thử nghiệm lâm sàng.
Đây là thông tin được cung cấp bởi Quỹ đầu tư trực tiếp Nga.
Trong một diễn biến khác, Bộ Ngoại giao Nga đã cấp phép cho Viện Gamaleya thực hiện thử nghiệm lâm sàng giai đoạn 2 với vaccine Sputnik V dạng xịt mũi.
Thử nghiệm sẽ được diễn ra tại trung tâm nghiên cứu EcoSafety tại Saint Petersburg với 500 tình nguyện viên tham gia.
Giấy phép cho Viện Gamaleya thử nghiệm có hiệu lực từ ngày 12 tháng 10 và hết hạn vào ngày 31 tháng 12 năm 2023 theo hồ sơ đăng ký.